Hiện nông dân nhiều vùng trồng hoa ở Tây Nguyên đang tất bật chuẩn bị đưa thành phẩm ra thị trường phục vụ người chơi hoa Tết.
Tuy nhiên ở đây cũng có nhiều người con xa xứ nhớ quê.
Họ trồng hàng trăm gốc đào để phục vụ người chơi hoa, góp phần mang không khí rộn ràng của Tết miền Bắc đến với mảnh đất Tây Nguyên đại ngàn.
Anh Trần Văn Văn, tổ 5, phường Chi Lăng, thành phố Pleiku, vốn là người con xứ Bắc, tốt nghiệp trung học phổ thông.
Anh theo gia đình vào Tây Nguyên học đại học và lập nghiệp.
Mỗi dịp Tết đến, nhà anh thường mua đào từ Nam Định gửi vào vì bố mẹ nhớ quê.
Năm 2010, anh mua giống đào ở Nhật Tân về trồng thử nghiệm.
Vì đào là loài cây khó tính, ưa ướt, lạnh nhưng đất phải thoáng, khô.
Anh Văn đã nảy ra sáng kiến ghép phôi gốc đào rừng tại Gia Lai với thân đào bích mua từ miền Bắc.
Gốc đào rừng khỏe, tán đào bích rộng nên cho cây đào ghép nở hoa khắp cành to, nhỏ.
Hiện nay vườn đào của anh Văn có khoảng 150 gốc để phục vụ khách chơi hoa Tết.
Giá tầm 2 đến 10 triệu đồng một sản phẩm, tùy vào độ lớn bé của cây đào. Mình thì rất là mong muốn là cây đào sẽ là một cái cây mới và nó sẽ mang đến mùa xuân trên Tây Nguyên, góp phần vào làm cho Tây Nguyên của chúng ta, thành phố Pleiku sẽ đẹp hơn nữa.
Ngoài bánh chưng củ kiệu thì hoa đào cũng là một phần trang trí không thể thiếu của những người con xa quê.
Là người đam mê đào và cũng là một người con xứ Bắc, năm nào anh Trần Bá Trung cũng sắm cho gia đình mình một cành đào để có không khí Tết quê hương và để bố mẹ nguôi.